Mới đây, dưới sự ủy quyền của các quốc gia trong Liên minh Kinh tế Á Âu.
Cơ quan liên bang về giám sát thú y và kiểm dịch động thực vật Nga đã ra thông báo chính thức.
Về việc công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk được phép xuất khẩu các sản phẩm sữa vào lãnh thổ.
Trong các quốc gia trong Liên minh Kinh tế Á Âu dưới sự giám sát của các cơ quan hải quan trong liên minh.
Liên minh Kinh tế Á-Âu là thị trường chung của năm nước gồm Liên bang Nga, Belarus, Armenia.
Kazakhstan, Kyrgyzstan, một khu vực kinh tế có tốc độ phát triển tốt và tiềm năng phát triển rất lớn.
Với sự hướng dẫn tích cực của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với sự chuẩn bị chu đáo, Vinamilk đã vượt qua các đợt khảo sát.
Đáp ứng các tiêu chuẩn gắt gao của các nước trong Liên minh Kinh tế Á Âu.
Để được cấp phép xuất khẩu sản phẩm sữa vào năm nước thuộc liên minh này.
Thị trường các nước trong Liên minh Kinh tế Á Âu được đánh giá là có nhu cầu lớn.
Về các mặt hàng thế mạnh của Việt Nam, trong đó có nông sản.
Vì vậy có thể nói, sự kiện doanh nghiệp sữa đầu tiên của Việt Nam.
Được cấp phép xuất khẩu vào Liên minh Kinh tế Á Âu không chỉ có ý nghĩa với Vinamilk.
Mà còn đối với cả ngành sữa Việt Nam nói chung, khi mở ra một cánh cửa cho sữa Việt.
Tại một thị trường mới đầy tiềm năng.